Tại phiên xét xử sáng nay, Viện Kiểm sát cho rằng ông Trung và Giang phải liên đới bồi thường 36,1 tỷ đồng cho nguyên đơn dân sự là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội. Tuy nhiên, ông Trung cho rằng mình đã đem trí tuệ, công sức, cống hiến để đem lại cho người dân sự thơm tho.
Nên không thể quy trách nhiệm bắt bỏ tiền nhà ra bồi thường cho nhà nước.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất liên quan đến vụ án này.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.